Chỉ tính từ chiều ngày 22 tháng 1 đến 14 h ngày 23 tháng 1, nơi đây thu hút hơn 2.000 lượt khách từ khắp nơi đổ về đây để chiêm ngưỡng khung cảnh kỳ thú.
Nhiều cư dân mạng cho biết họ đã chủ động vào các hội nhóm du lịch để nắm thông tin, sẵn sàng lên đường săn tuyết.
Tôi tham gia nhiều diễn đàn du lịch để hỏi thông tin mọi người xem điểm đến nào xuất hiện băng giá, liệu có tuyết hay chưa.
Tháng 2 năm 2023, tôi từng cùng nhóm phượt đi săn tuyết ở Mẫu Sơn nhưng bất thành vì chỉ có băng giá.
Tôi thường xuyên vào các diễn đàn phượt quen thuộc để kiểm tra tình hình băng tuyết, cập nhật kinh nghiệm di chuyển, sau đó lập một nhóm riêng rủ mọi người cùng du lịch chung với mình.
Theo chia sẻ của các hướng dẫn viên tại tỉnh Lạng Sơn, điện thoại của họ luôn trong tình trạng cháy máy vì khách hàng liên tục gọi để hỏi tình hình thời tiết ở Mẫu Sơn thế nào, có tuyết hay chưa.
Đây là đợt lạnh sâu nhất trong mùa đông năm nay nên nhiều khách hy vọng sẽ sớm có tuyết để lên trải nghiệm.
Tôi thường xuyên cập nhật hình ảnh ở Mẫu Sơn lên trang cá nhân để khách nắm thông tin.
Chúng tôi lên đỉnh Mẫu Sơn từ ngày hôm qua, nơi đây phủ đầy băng giá, trời lạnh buốt nhưng chưa xuất hiện tuyết.
Tuy nhiên, thật sự cảnh quan rất tuyệt đối với những người đam mê khám phá như chúng tôi.
Toàn khu du lịch bao trùm bởi màu trắng xóa của băng giá, thật đẹp và kỳ vĩ. Nhóm chúng tôi chụp được khá nhiều ảnh đẹp.
Đợt lạnh năm nay nhiệt độ hạ sâu, tôi hy vọng sẽ có tuyết để được tận mắt chiêm ngưỡng.
Giống như Mẫu Sơn, đỉnh Phia Oắc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng cũng xuất hiện băng giá phủ kín các cành cây, ngọn cỏ từ độ cao 1.600 đến 1.900 mét.
Đông đảo người dân du khách chọn nơi đây là điểm đến chiêm ngưỡng cảnh sắc thiên nhiên trong băng giá.
Theo chia sẻ trên các diễn đàn mạng, nhiều đoạn đường bị ùn tắc cục bộ do lượng du khách di chuyển lên quá đông.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho du khách, từ sáng sớm ngày hôm qua, công an các địa phương đã tăng cường quân số.
Triển khai lực lượng phân luồng, hướng dẫn du khách cách di chuyển an toàn nhất.
Nghe tin băng giá xuất hiện ở đỉnh Phiêu Ắc, tôi lập tức rủ bà xã đưa các con đi chiêm ngưỡng.
Giờ ngày 23 tháng 1, gia đình tôi cùng ba gia đình khác xuất phát, di chuyển 250 km để tới đỉnh Phiêu Ắc.
Tận mắt chứng kiến khung cảnh băng giá bao phủ khá dày trên các cành cây ngọn cỏ, tạo thành những cây băng trắng xóa.
Những đứa nhỏ rất thích thú khi được tận tay chạm vào băng giá.
Tôi quyết định lên đỉnh núi cắm trại cùng với một số bạn thân và tổ chức sinh nhật tại đây trong một khung cảnh đặc biệt đáng nhớ.
Khung cảnh tuyệt đẹp, nhưng trời rất lạnh, dù tôi đã mặc 6 đến 7 lớp áo vẫn cảm nhận được cái rét cắt da cắt thịt.
Thông tin từ cơ quan khí tượng thủy văn cho biết, hiện tượng băng giá trên đỉnh Mẫu Sơn và một số đỉnh núi cao tại khu vực phía Bắc sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới.
Theo các chuyên gia, thời điểm này đường lên các đỉnh núi khá trơn dốc.
Nên du khách cần di chuyển với tốc độ chậm, giữ khoảng cách an toàn.
Trước khi lên đường, du khách cần chuẩn bị đầy đủ đồ cá nhân để giữ ấm cơ thể như găng tay, áo mưa, áo giữ nhiệt.
Hàng nghìn du khách đã có những trải nghiệm lý thú trong băng giá.
Còn bạn, bạn đã sẵn sàng hành trình săn tuyết chưa?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.